Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do không khí lạnh tiếp tục tác động nên đêm ngày mùng 7 và sáng ngày mùng 8 tháng 1, Bắc Bộ và Trung Bộ có nơi mưa vừa, mưa to, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất về sáng và đêm ở vùng đồng bằng Bắc Bộ giảm xuống còn 19 độ C, ở các tỉnh vùng núi cao nhiệt độ giảm còn dưới 15 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh liên tục được tăng cường, Bắc Bộ có mưa nhiều nơi, từ chiều tối ngày 8 tháng 1, ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to, gió Đông Bắc trong đất liền cấp 3, cấp 4, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm ngày 8 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm, vùng núi rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá. Nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến 10 đến 12 độ C.
Các tỉnh vùng núi từ 8 đến 10 độ C, vùng núi cao dưới 5 độ C. Thủ đô Hà Nội từ đêm ngày 8 đến ngày 14 tháng 1, trời rét đậm, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 13 độ C.